Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa kết thúc, ngành du lịch Việt Nam cần chuẩn bị những giải pháp phù hợp cho giai đoạn phục hồi cũng như là phát triển những năm tiếp theo.
Trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế năm 2020 tại Hà Nội, Tổng cục Du lịch đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các chuyên gia và doanh nghiệp du lịch về vấn đề cơ cấu lại thị trường khách du lịch Việt Nam trong tình hình mới.
Từ đầu năm 2020, du lịch là một trong những ngành kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch COVID-19.
Vì vậy, vấn đề chính đặt ra là toàn ngành cần đánh giá lại, xem xét lại cơ cấu ngành, trong đó cơ cấu thị trường khách, coi đây là cơ hội mở ra giai đoạn mới.
Tổng cục Du lịch đề xuất việc cơ cấu lại thị trường khách du lịch tập trung vào một số nhiệm vụ cụ thể nhằm khai thác hiệu quả tài nguyên du lịch phù hợp với xu hướng, nhu cầu của thị trường, đa dạng hóa thị trường.
Giảm phụ thuộc vào một số thị trường nhất định, hạn chế rủi ro trước những biến cố của khu vực và thế giới, đồng thời giữ ổn định mức tăng trưởng khách du lịch nội địa, phân bố cân đối các vùng miền.